Liên quan đến công tác ứng phó với tình trạng ngập lụt do vỡ đập tại Nga.
Theo yêu cầu của thống đốc tỉnh Oldenburg Denis Pasler.
Bộ Quốc phòng Nga sẽ tham gia hỗ trợ người dân chống lũ lụt trên sông Esonka và Ural.
Theo đó, các kỹ sư quân sự từ quân đoàn tên lửa Yasnensky đã có mặt ở thành phố Orsk, trung tâm của thảm họa.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng quân đội sẽ vận chuyển nước uống và đất đến con đập bị hư hại ở Orsk.
Đồng thời, tham gia sơ tán người dân đến các khu vực an toàn.
Hiện hơn 100 quân nhân và 18 thiết bị chuyên dụng đang tham gia hỗ trợ.
Ngoài ra, lực lượng quân đoàn tên lửa sẽ thực hiện các công việc gia cố bờ kè của các con sông trong tỉnh.
Trước đó, một con đập bị vỡ ở thành phố Orsk, tỉnh Orenburg khiến hàng nghìn người dân phải sơ tán.
Khoảng 10.100 ngôi nhà và hơn 14.800 khu vườn đã bị ngập.
Còn tại tỉnh Kurgan ở phía đông Orenburg, trong 24 giờ qua đã áp dụng tình trạng báo động cao.
Khi mực nước sông Tobol đã dâng cao thêm 15 cm, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cảnh báo.
Hơn 10.000 ngôi nhà và vườn có thể sẽ bị chìm trong nước.
mười tám người dân bị đe dọa ảnh hưởng bởi lũ lụt